Công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đang điều tra làm rõ số nông cụ hình mã tấu mà đơn vị này phát hiện vào chiều ngày 30 tháng 11.
Mặc dù khai là nông cụ nhưng phần lớn các dụng cụ đều có hình mã tấu, cán gỗ, lưỡi bằng kim loại sắc và có số lượng trên 2.000 cây.
Theo đó, vào chiều ngày 30 tháng 11, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ cho biết đã tiến hành kiểm tra công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên nông cụ Kim Khí Anh Quốc.
Tại số 61/9 đường Hùng Vương, phường Thới Bình, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ, do ông La Trung Hậu làm giám đốc công ty.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện nhiều mặt hàng mới nhập về có hình dạng như cây mã tấu với cán gỗ, lưỡi bằng kim loại và số lượng là 2.000 cây.
Tại cơ quan công an, ông Hậu khai nhận đây là lần đầu tiên công ty nhập khẩu lô hàng từ Thái Lan về để làm đại lý phân phối bán lẻ với tổng trị giá trên 8.000 đô la Mỹ.
Mặc dù khai là nông cụ nhưng phần lớn các dụng cụ này đều có hình thù là cây mã tấu. Hiện cơ quan công an đang tạm giữ toàn bộ số hàng trên để xác minh điều tra làm rõ.